Liên quan đến vụ án giết người bằng trà sữa có cyanur, vào sáng ngày hôm nay.
Tòa án Nhân dân tỉnh Thái Bình mở phiên tòa sơ thẩm xét xử vụ án hình sự đối với Lại Thị Kiều Trang.
Sinh năm 1989, trú tại xã Vũ Quý, huyện Kiến Sương, tỉnh Thái Bình về tội giết người.
Theo cáo trạng, Trang có quan hệ yêu đương với chồng của chị, con bác ruột.
Khoảng tháng 10 năm 2019, khi anh rể muốn dừng mối quan hệ này, Trang buồn chán và ghen tuông.
Nên đã nảy sinh ý định giết chết chị họ.
Trang lên mạng mua hai lọ nhựa loại 500 ml dung dịch natri cyanua.
Biết chị họ thích uống trà sữa nên ngày 2 tháng 12 năm 2019, Trang đã mua 6 cốc trà sữa.
Dùng bơm tiêm bơm natri cyanua vào trong 4 cốc trà sữa, mua thêm một túi quýt bỏ vào phong bì 100.000 đồng.
Rồi mang tất cả đến nơi làm việc của chị họ tại Bệnh viện Phổi Thái Bình.
Do chị này đã đi về nhà nên Trang gửi lại ở phòng hành chính khoa nội 3.
Khoảng 10 giờ ngày 3 tháng 12 năm 2019.
Chị Nguyễn Thị Hạnh sinh năm 1990, trú tại thành phố Thái Bình.
Là cán bộ điều dưỡng ở cùng với chị họ của Trang đã lấy một cốc trà sữa ra uống và tử vong ngay sau đó.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Lại Thị Kiều Trang.
Mức án cao nhất là tử hình về tội giết người.
Ngoài ra, Trang phải chịu trách nhiệm dân sự đối với gia đình bị hại với số tiền là 260 triệu đồng.
Thưa quý vị, trong 2 ngày 16 và 17 tháng 7.
Tòa án nhân dân tỉnh Đắk Lắk đã đưa các bị.
Cáo là Đỗ Thái Vũ, nguyên giám đốc Agribank Tân An.
Nguyễn Quốc Minh và Ngô Viết Thành đều từng là cán bộ tín dụng của Agribank Tân An ra xét xử.
Về hành vi vi phạm quy định về cho vay trong hoạt động của các tổ chức tín dụng.
Cũng theo cáo trạng, từ năm 2011 đến năm 2012.
Agribank Tân An nay là Agribank chi nhánh Bắc Đắk Lắc.
Đã ký 59 hợp đồng tín dụng cho 45 khách hàng vay hơn 81 tỷ đồng.
Quá trình cho vay, cả ba bị cáo.
Không thẩm định điều kiện vay vốn, tự ý nâng khống giá trị tài sản, đảm bảo.
Cao gấp nhiều lần số tiền vay.
Đến ngày 24 tháng 6 năm 2016, ngày khởi tố vụ án.
Toàn bộ các hợp đồng tín dụng nêu trên đều quá hạn với tổng dư nợ hơn 60,4 tỷ đồng.
Cũng theo cáo trạng, trên thực tế, các cá nhân đứng tên vay vốn không có nghề nghiệp ổn định.
Không kinh doanh nông sản, giá trị thực tế của các tài sản thế chấp trong hợp đồng tín dụng.
Thấp hơn nhiều lần so với định giá từ Agribank Tân An.
Các khách hàng đều được ông Nguyễn Ngọc Châu, chủ doanh nghiệp tư nhân thương mại Năm Thịnh.
Nhờ đứng ra vay giúp và chỉ ký hợp đồng tín dụng để hoàn tất thủ tục.
Còn ông Châu là người trực tiếp nhận tiền giải ngân.
Năm 2013, ông Châu chết để lại tài sản và di chúc.
Doanh nghiệp Nam Thịnh cũng dừng hoạt động, đến nay không còn tài sản gì để thu hồi.
Sau khi xem xét các tình tiết liên quan và hồ sơ của vụ án.
Hội đồng xét xử nhận định các bị cáo đã cố ý làm sai quy chế cho vay gây thiệt hại cho nhà nước.
Do đó, tòa án tuyên phạt bị cáo Vũ mức án 8 năm tù giam.
Các bị cáo Thành và Minh cũng bị tuyên mức án 7 năm 6 tháng tù giam.
Về trách nhiệm dân sự, tòa buộc những người dân đã ký hợp đồng với Agribank Tân An.
Phải chịu trách nhiệm trả tiền gốc và lãi trong hạn và lãi quá hạn cho ngân hàng. Xin kính chào quý khán giả đang theo dõi bản tin 113.